Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Ninh Bình về kết quả thực hiện nhiệm vụ 6 tháng đầu năm và giai đoạn năm 2016-2020, phương hướng nhiệm vụ trọng tâm giai đoạn năm hai nghìn.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng yêu cầu cần phải làm rõ về vấn đề giải ngân vốn đầu tư công.
Những cam kết của Ninh Bình đối với việc giải ngân vốn đầu tư công năm nay để không chỉ là cho địa phương mà nêu một tấm gương tốt cho các tỉnh, nhất là các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ của chúng ta trong vấn đề giải ngân vốn đầu tư công.
Vì công chí biết là cả nước đầu giải ngân vốn đầu tư công còn nhiều mắc mớ.
Và lần này tôi xin nói lại, địa phương nào, ngành nào không giải ngân nổi vốn đầu tư công thì chuyển sang địa phương ấy.
Anh nào làm tốt thì chuyển vốn vào cho địa phương.

và lần này tôi xin nói lại địa phương nào ngành nào không giải ngân nổi vốn đầu tư công thì chuyển sang địa phương
Hiện Ninh Bình đang chuẩn bị đại hội Đảng, lập kế hoạch 5 năm tới, nhất là kế hoạch năm 2021.
Do vậy, Thủ tướng đề nghị các bộ đóng góp thêm cho Ninh Bình vào định hướng trong thời gian tới, giải quyết những kiến nghị của địa phương cho sát với thực tiễn để phát triển trong những tháng cuối năm.
Ninh Bình có nhiều di sản văn hóa, do vậy cũng nên tập trung vào du lịch dịch vụ gắn với bảo tồn văn hóa di sản để lan tỏa trụ cột chính của tỉnh.
Thủ tướng cũng yêu cầu thảo luận để Ninh Bình có hướng phát triển nền kinh tế số.
Thủ tướng gợi ý Ninh Bình có đủ khả năng để cân đối ngân sách.
Vì vậy, Thủ tướng mong muốn ngay những năm đầu của nhiệm kỳ tới sẽ chủ động được tài chính mà không phải phụ thuộc vào ngân sách trung ương.
Trong giai đoạn 2016-2020, Ninh Bình đã đạt và vượt 13 trên 14 chỉ tiêu chính do đại hội đề ra, trong đó thu ngân sách hoàn thành trước 4 năm.
Kinh tế của tỉnh phát triển khá và vượt kế hoạch đề ra, quy mô nền kinh tế được mở rộng.
Trong thời gian tới, Ninh Bình sẽ tập trung triển khai thực hiện đồng bộ, hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng.
Hoàn thiện kết cấu hạ tầng các khu công nghiệp, cụm công nghiệp trên địa bàn.
Thu hút đầu tư phát triển các sản phẩm chủ lực, các dự án sử dụng công nghệ cao, công nghệ sạch có hiệu quả kinh tế cao vào địa bàn tỉnh.
Xây dựng đô thị thông minh, xanh và hiện đại, chú trọng phát triển đô thị Ninh Bình.